Năm 1972, một nửa quê hương giải phóng, ông bà gặp nhau.
Tấm ảnh ấy dù đã phai màu bởi chiến tranh và thời gian, nhưng tình yêu của họ lại rực cháy bội phần.
Quê hương đã giải phóng, hai người làm lễ cưới đơn giản nhưng ngập tràn lời chúc phúc đầm ấm.
Nay ông bà có bốn người con, họ đã trưởng thành và lập gia đình riêng.
Ông bà sống với tiền trợ cấp từ chính sách đối với thương binh và tù chính trị.
Cuộc sống đạm bạc nhưng đầy tình yêu tuổi già.
Dòng sông Bến Hải, ký ức năm xưa như vẫn còn đó, nhưng con sông đã hiền hòa, an nhiên như cuộc sống của ông bà hiện tại.
Họ đã sống như thế, như danh hiệu 10 chữ vàng họ được nhận, chọn nghĩa với nước non, sắt son tình đồng đội.
Thưa quý vị, Chính phủ vừa ban hành Nghị định 48/2017 quy định một số cơ chế chính sách tài chính.
Ngân sách đặc thù đối với thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh sẽ được áp dụng cơ chế chính sách tài chính ngân sách đặc thù.
Để sử dụng có hiệu quả quỹ đất thuộc thành phố quản lý.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh được tạm ứng từ nguồn ngân sách thành phố hoặc từ nguồn vay theo quy định cho các dự án xây dựng cơ sở hạ tầng.
Thuộc nhiệm vụ đầu tư của ngân sách để tổ chức đấu giá quyền sử dụng đất.
Sau khi thực hiện đấu giá quyền sử dụng đất sẽ thu hồi hoàn trả ngân sách hoặc hoàn trả nguồn vốn vay.
Chính phủ sẽ ưu tiên bố trí vốn hỗ trợ phát triển chính thức ODA và nguồn vốn ưu đãi cho Thành phố Hồ Chí Minh.
Để đầu tư các chương trình dự án xây dựng hệ thống cơ sở hạ tầng đô thị, môi trường và chương trình dự án có khả năng thu hồi vốn.
Việc bố trí vốn đầu tư cho các chương trình dự án sử dụng nguồn vốn ODA nói trên được thực hiện theo nguyên tắc.
Đối với chương trình dự án thuộc nhiệm vụ chi của ngân sách tp hcm.
Chính phủ cho thành phố vay lại hoặc cấp phát một phần theo quy định của pháp luật.
Thành phố có trách nhiệm bố trí vốn đối ứng từ ngân sách thành phố để thực hiện và hoàn trả gốc lãi phần vay lại đầy đủ, đúng hạn theo quy định của pháp luật.
Đối với các doanh nghiệp thuộc thành phố quản lý được vay lại để đầu tư chương trình dự án có khả năng thu hồi một phần hoặc toàn bộ vốn vay.
Các doanh nghiệp thuộc thành phố quản lý phải hoàn trả gốc lãi vay theo đúng thời hạn quy định.
Mức bố trí cụ thể về vốn ODA hoặc các nguồn vốn ưu đãi của Chính phủ thực hiện các chương trình dự án cho Thành phố Hồ Chí Minh theo quy định.
Trên cơ sở đề nghị của thành phố, ý kiến của Bộ Kế hoạch Đầu tư, Bộ Tài chính, Chính phủ.
Cân đối trong dự toán ngân sách nhà nước hàng năm trình Quốc hội quyết định theo quy định của Luật Ngân sách nhà nước và Luật Đầu tư công.
Ủy ban Nhân dân thành phố được quyền quyết định tiếp cận các khoản viện trợ không hoàn lại cho thành phố, không phụ thuộc vào quy mô viện trợ.
Riêng đối với các khoản viện trợ có liên quan đến tôn giáo, quốc phòng, an ninh phải báo cáo Thủ tướng Chính phủ quyết định.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố chịu trách nhiệm thực hiện việc tiếp nhận, quản lý, sử dụng có hiệu quả các khoản viện trợ này.
Thực hiện chế độ hoạch toán, quyết toán theo đúng quy định của pháp luật, định kỳ báo cáo Bộ Tài chính, Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Để theo dõi, giám sát và tổng hợp báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Ngoài vốn vay huy động cho các công trình dự án thuộc đối tượng đầu tư từ nguồn vốn ngân sách.
Đối với các dự án khác có khả năng thu hồi vốn hoặc các dự án chỉ có khả năng thu hồi một phần vốn đầu tư.
Ủy ban nhân dân thành phố quyết định hoặc trình cơ quan có thẩm quyền quyết định theo quy định của pháp luật.
Căn cứ vào khả năng cân đối ngân sách địa phương, thành phố tham gia thực hiện các dự án PPP theo các hoạt động.
Góp vốn để hỗ trợ xây dựng công trình đối với dự án có hoạt động kinh doanh thu phí từ người sử dụng nhưng khoản thu không đủ.
Thu hồi vốn đầu tư và lợi nhuận, thanh toán cho nhà đầu tư cung cấp dịch vụ theo hợp đồng BTL, hợp đồng BLT.
Hỗ trợ xây dựng công trình phụ trợ, tổ chức bồi thường, giải phóng mặt bằng và tái định cư.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương.
Những ngày này, một số siêu thị đã đồng loạt giảm giá các sản phẩm thịt heo.
Động thái này nhằm hỗ trợ người chăn nuôi khi mà giá heo đang ở mức thấp nhất từ trước đến nay tại Việt Nam.
Theo đó, trong vòng một tuần, Bixi sẽ giảm giá từ 20 đến 30% đối với các mặt hàng thịt heo bán tại siêu thị.
Kỳ vọng sẽ tiêu thụ thêm khoảng trên 50 tấn thịt heo.
Theo ông Hồ Quốc Nguyên, giám đốc truyền thông hệ thống Bixi.
Chương trình có thể tiếp tục kéo dài sau những tuần kế tiếp nếu giá heo hơi trên thị trường vẫn chưa được cải thiện.
Hiện Bixi Việt Nam liên tục cập nhật giá theo tình hình thị trường và linh hoạt điều chỉnh giảm tương ứng.
Để có thể tiêu thụ lượng lớn thịt heo, giúp bảo vệ lợi ích người chăn nuôi.
Cũng như bảo đảm giá bán ra tốt nhất, có lợi nhất cho người tiêu dùng.
Hiện nay thì nguồn cung thịt lợn hơi đã vượt xa nhu cầu tiêu dùng trong nước.
Vì vậy mà dẫn tới cái giá thịt lợn hơi đang bị lao dốc.
Chỉ còn trên dưới 20.000 đồng một kg, gây thua lỗ nặng cho người chăn nuôi.
Và khiến họ đang đứng trước bờ vực phá sản.
Trước tình cảnh đó, nhằm chia sẻ gánh nặng cho bà con nông dân.
ngay trong ngày hai mươi bảy tháng bốn năm hai nghìn mười ba
Hệ thống siêu thị Big C đã triển khai chương trình khuyến mại thịt lợn trong toàn bộ hệ thống.
Thông qua chương trình này, Big C hướng tới mục tiêu kích cầu tiêu thụ thịt lợn để giảm giá.
Để giảm áp lực cung vượt cầu dẫn tới giá thịt lợn giảm xuống mức thấp kỷ lục như hiện nay.
Bên cạnh đó, chương trình cũng hướng đến mục tiêu giữ giá đầu vào thịt lợn.
Ở mức có lợi cho người chăn nuôi để họ tránh được cái tình cảnh phá sản, đóng chuồng.
Cũng như là cho heo ăn cầm chừng như hiện nay.
Hiện giá thịt heo đùi bán tại hệ thống Bixi ở miền Nam là 59 đồng một kg.
Thịt ba dọi 71 đồng một kg, cốt lết 63 đồng một kg, chân giò 48 đồng một kg.
Thịt vai 57 đồng một kg.
Thịt nạc xay 61 đồng một kg.
Mặc dù vậy, hiện nay theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Một số siêu thị khác chưa có động thái giảm giá.
Do họ còn phụ thuộc nhiều vào giá nhập đầu vào và các khâu trung gian.
Trong phần tin tiếp theo, Quảng Bình bất cập giao thông tại cầu Danh trên tuyến quốc lộ.
dình dữ và phát huy là nghề truyền thống của quốc lộ một a
ngày hai mươi chín tháng bốn ubnd tp hcm đã tổ chức lễ khởi công xây dựng dự án đường song hành
Từ đường Mai Chí Thọ qua khu dân cư Nam Rạch Chiếc đến đường Vành Đai 2.
Tại nút giao An Phú dọc theo tuyến đường cao tốc Long Thành, Dầu Giây.
Dự án đường song hành có tổng vốn đầu tư 808 tỷ đồng.
Do liên danh công ty trách nhiệm hữu hạn Nam Rạch Chiếc và công ty cổ phần bất động sản Tiến Phước là nhà đầu tư theo hình thức BT.
Dự án bao gồm hai đoạn đường song hành phía bên phải tuyến cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây.
Tuyến đường song hành sau khi đi vào hoạt động sẽ là một trong những lối chính vào khu dân cư Nam Rạch Chiếc.
Đồng thời xây dựng cải tạo các nút giao thông trên tuyến với các tuyến đường hiện hữu và quy hoạch.
Xây dựng các công trình hạ tầng kỹ thuật đồng bộ với xây dựng đường, thoát nước mưa, chiếu sáng, hào kỹ thuật, cây xanh.
Thời gian thực hiện dự án trong vòng 24 tháng kể từ ngày khởi công.
Thời gian qua, tại cầu Danh nằm trên tuyến quốc lộ 1A thuộc địa phận tỉnh Quảng Bình xảy ra nhiều vụ tai nạn hết sức nghiêm trọng.
Bên cạnh ý thức tham gia giao thông còn yếu, thì những bất cập giao thông trên chiếc cầu này cũng là nguyên nhân dẫn tới nhiều vụ va chạm giữa các phương tiện giao thông.
Để lại những hậu quả hết sức đau lòng.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Gần đây, cầu Danh thuộc địa phận thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình được xem là điểm đen tai nạn, trở thành nỗi ám ảnh của người tham gia giao thông.
Mới đây nhất, ngày 15 tháng 4, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa một xe tải đầu kéo và một xe máy chở ba người trong một gia đình.
Vụ tai nạn làm hai người chết, trong đó có một nạn nhân đang mang thai.
Nguyên nhân của các vụ tai nạn trên một phần là do ý thức của người điều khiển phương tiện, nhưng trong đó có sự bất cập của cầu Gianh. Đi đường làn này bất cẩn lắm anh ơi. Nếu mà đi đường xe máy thì đi đường dưới thì nguy hiểm, còn đi đường trên thì nó hẹp quá. Nếu người ta cũng có biển báo thì người ta cũng không biết đi đường nào cả. Mà có biển báo thì người ta vẫn có ý thức đi.
Trên cầu Danh hầu như các phương tiện giao thông như ô tô, xe máy, xe đạp đều lưu thông trên một làn đường như thế này.
Do đó, việc xảy ra va chạm dẫn đến tai nạn nghiêm trọng là điều khó tránh khỏi.
Mặc dù các ngành chức năng đã tăng cường các biện pháp xử lý vi phạm, lắp đặt hệ thống camera giám sát ở hai đầu cầu.
Tuy nhiên hiện vẫn chưa có hệ thống biển báo giảm tốc độ.
Cũng như phân luồng giao thông cụ thể trên cầu Danh khiến tai nạn giao thông vẫn liên tiếp xảy ra.
Cho đến nay thì đường quốc lộ 1 đã thông xe với 4 làn xe, trong lúc đó cầu Gianh thông xe với 2 làn xe, do đó là trở thành cái điểm nóng về giao thông vận tải trên địa bàn của tỉnh Quảng Bình. Cả các xe thô sơ và xe cơ giới thì đã đi chung một làn. Điều đó thì xảy ra cái tai nạn giao thông, đó cũng là một cái nguyên nhân cơ bản. Khu vực cầu Chanh ấy là một trong những cái khu vực đường hẹp, cong và dốc. Chính vì thế, thời gian vừa qua tại cái khu vực này là thường xuyên xảy ra giao thông.
Và khi đã xảy ra tai nạn giao thông thì gây tắc đường nhiều giờ và dài hàng km.
Những đề xuất trên của các đơn vị chức năng tỉnh Quảng Bình là rất xác đáng và cần thiết.
Vì vậy, Bộ Giao thông Vận tải cần sớm khảo sát và có sự điều chỉnh.
Thay đổi hợp lý những bất cập giao thông trên cầu Danh để góp phần bảo đảm an toàn giao thông trong khu vực này.
Tình trạng tàu cá bủa vây cảng biển quốc tế.
Cửa Lò thuộc công ty cổ phần cảng Nghệ Tĩnh nhiều năm qua đã khiến cho việc khai thác cầu cảng bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Thiệt hại mỗi năm lên tới hàng chục tỷ đồng.
Hàng ngày có hàng chục chiếc tàu thuyền đánh cá có công suất lớn.
Từ 250 cv đến 450 cv chiếm dụng hai cầu cảng nước sâu số 3 và số 4 để làm nơi neo đậu.
trao đổi sản phẩm đánh bắt, tiếp nhận nguyên liệu thực phẩm mỗi khi về bến.
Dãy tàu thuyền hàng chục chiếc đậu san sát, chặn toàn bộ đường vào hai cầu cảng này.
Nhiều tàu biển đến trả hàng, nhận hàng phải chấp nhận đi vòng sang các cầu cảng số 1 và số 2.
Hoặc xếp hàng chờ ngoài luồng vào cảng.
Trước tình trạng trên, cảng Nghệ Tĩnh và cảng vụ hàng hải Nghệ An đã nhiều lần báo cáo các cơ quan chức năng.
Đề nghị hỗ trợ tìm giải pháp khắc phục.
Tuy nhiên đến nay, việc này vẫn chưa được quan tâm triển khai.
Trách nhiệm này thuộc về thị xã Cửa Lò và các cấp chính quyền, các ngành chức năng tỉnh Nghệ An.
Mới đây tại xã vùng sâu Văn Xuôi, huyện Tumorong, tỉnh Kon Tum.
Biêu điện tỉnh Kon Tum, đơn vị kết nghĩa với xã Văn Xuôi đã tặng 1.056 hộp sữa bột Dumex loại 400 g.
Trị giá gần 300 triệu đồng cho các đối tượng là bà mẹ mang thai, cho con bú và trẻ em dưới 2 tuổi của địa phương.
Đây là số quà tặng của Trung tâm Hỗ trợ Sáng kiến và Phát triển Cộng đồng tài trợ.
Dành tặng cho tất cả các bà mẹ mang thai, cho con bú và trẻ em dưới 2 tuổi.
Tại xã Văn Xuôi thuộc huyện đặc biệt khó khăn Tumorong.
Cùng với việc tặng sữa trước đó trong tháng 3 năm 2000.
Bưu điện tỉnh Con Tum đã trao tặng và lắp đặt 5 bộ máy tính để bàn.
Đầu tư xây dựng bồn nước inox 5 lít với tổng giá trị gần 150 triệu đồng.
Cho hai điểm trường trung học cơ sở và tiểu học Văn Xuôi.
Đây là những phần quà rất thiết thực, đáp ứng nhu cầu sinh hoạt và học tập còn thiếu thốn cho các thầy cô giáo.
Và các em học sinh có điều kiện đặc biệt khó khăn nơi chân núi Ngọc Linh của huyện nghèo 30A Tumorong.
Thời điểm giao mùa, nhiệt độ thay đổi thất thường khiến số trẻ mắc các bệnh hô hấp.
Như viêm phổi, viêm tiểu phế quản tăng từ 1,3 đến 1,5 lần.
Trong số đó có những trẻ do bố mẹ tự ý điều trị nên bệnh trở nên nặng hơn.
Dẫn đến biến chứng viêm phổi trầm trọng và suy hô hấp nặng.
Giao mùa xuân hạ là thời điểm số lượng trẻ ốm đau.
Nhập viện có chiều hướng tăng nhanh do khí hậu thay đổi.
Đây là thời điểm thuận lợi cho các mầm bệnh, virus phát triển và lây lan.
Cũng trong thời gian này, trẻ rất dễ mắc các bệnh hô hấp vì nhiệt độ trong ngày có sự chênh lệch lớn.
Trẻ nhỏ chưa kịp thích nghi với sự thay đổi này.
Hơn nữa, đường hô hấp chính là nơi mà nhiều mầm bệnh, virus, vi khuẩn dễ dàng xâm nhập khi trẻ hít thở.
Hầu hết các cái bé mà bị bệnh đường hô hấp vào thì có các triệu chứng nổi bật như là thường là sốt.
Ho, có thể chảy nước mũi, khó thở, ly bì hoặc bỏ ăn.
Nhưng các triệu chứng nổi bật thường là sốt và ho, khó thở hoặc thở nhanh.
Vào những ngày thời tiết chuyển mùa.
bệnh viện nhi truyền thông báo rằng
Đã tiếp nhận hàng nghìn lượt trẻ tới khám và nhập viện.
Trong số đó, có tới 50% số trẻ mắc các bệnh liên quan đến đường hô hấp như viêm phổi, viêm phế quản.
Nhất là viêm phổi ở trẻ nhỏ diễn biến rất nhanh.
Nhiều trẻ ở trong tình trạng bệnh có chiều hướng nặng phải thở máy và thở oxy.
Đối với các trẻ em mà khi nhập viện thì Tổ chức Y tế Thế giới đã khuyến cáo là.
Đối với các cái bé ví dụ sốt cao không hạ được, hạ thân nhiệt.
Bố mẹ thấy con li bì hoặc bỏ ăn.
Khó thở hoặc là trẻ co giật, từ chối ăn nhiều, mệt nhiều.
Thì đó là những dấu hiệu mà nguy cấp nếu như phân loại hô hấp suy hô hấp cấp.
Và cần được đưa đến bệnh viện để khám và đánh giá.
Còn các cái căn nguyên hay gặp ở trẻ con thì chủ yếu là virus, hầu hết là virus.
Bởi vì virus thì có ái tính với cái đường hô hấp và trẻ con thì rất dễ bị nhiễm virus.
Và đối với cái virus thì không có.
Miễn dịch đặc hiệu và lâu dài. Tuổi thì đối với các trẻ bị bệnh hô hấp thì thường ở dưới 5 tuổi, đây là cái lứa tuổi mà miễn dịch của trẻ con đang hình thành và phát triển, do vậy thì rất dễ bị, cũng như cấu trúc cái đường thở của trẻ con hẹp và nhỏ, do vậy đây là cái nhóm tuổi mà hay bị nhất, đặc biệt là nhóm dưới 2 tuổi. Nhiều phụ huynh không đưa con đi khám đã tự mua thuốc về điều trị khi thấy con bị ho, sốt.
Đến khi bệnh trở nặng, các bé bị khó thở, suy hô hấp thì bố mẹ mới đưa con nhập viện.
Khiến cho việc chữa trị cho.
Trẻ khó khăn hơn, thậm chí trẻ có thể tử vong nếu không được đưa đến bệnh viện kịp thời.
Trước tình trạng này, các bác sĩ khuyến cáo các phụ huynh nên quan tâm đến lịch tiêm chủng của trẻ em.
Giữ không gian sống thoáng và khô, quan tâm đến dinh dưỡng của các bé.
Khi trẻ bị viêm đường hô hấp, các bậc cha mẹ không được lạm dụng thuốc kháng sinh.
Cần đưa trẻ đến bác sĩ khám và đưa ra quyết định điều trị đúng đắn kịp thời.
phát huy kết quả qua các kỳ festival chuyên đề về nghề truyền thống
Lịch sử, văn hóa, những giá trị vật chất và tinh thần của đồng bào dân tộc Khmer Nam Bộ ra toàn thế giới. Phát huy kết quả qua các kỳ festival chuyên đề về nghề truyền thống, Festival nghề truyền thống Huế 2017 với chủ đề Tinh hoa nghề Việt diễn ra từ ngày 28 tháng 4.
Đến ngày 2 tháng 5 năm 2017, là nơi quy tụ tinh hoa từ những làng nghề, cơ sở nghề trong và ngoài nước.
Đây là cơ hội để các làng nghề thủ công truyền thống trên cả nước gìn giữ và phát huy.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Thừa Thiên Huế.
Bằng những dụng cụ thô sơ với bàn.
Tay khéo léo của những nghệ nhân dân tộc Tà Ôi ở huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã tạo ra những tấm rèng truyền thống có chất lượng, mẫu mã đẹp và đa dạng.
Được nhiều người tiêu dùng trong nước và nước ngoài ưa chuộng.
Festival truyền thông là nó đem lại có bổ ích đối với bản thân và đối với là nghề nghiệp của mình.
Đây là một nghề nghiệp từ lâu đời, là mình truyền qua lại các thế hệ.
Trong đó, trước khi mình tham gia festival truyền thống.
Thì mình được quảng bá sản phẩm rồi được mọi người quần chúng biết đến.
Đi tham quan một vòng á, tôi cảm thấy tại sao mình có những cái ngành nghề nó tuyệt vời như thế này.
Mà mình không giới thiệu rộng rãi, không những giới thiệu quảng bá đến với cả thế giới.
Chứ không phải riêng với trong đất nước mình.
Diễn ra trong 5 ngày đêm, Festival nghề truyền thống Huế hai nghìn.
Là một cuộc hội tụ lớn của gần 327 nghệ nhân.
Các sản phẩm được giới thiệu chủ yếu là các nhóm nghề dệt, thêu, gốm, mộc mỹ nghệ.
Mây tre, nón lá, kim hoàn, tranh dân gian, hoa giấy, diều, đồng.
Để làm ra được một sản phẩm như thế này, đòi hỏi một người nghệ nhân phải có tay nghề cao và lâu năm.
Tại không gian trưng bày, giới thiệu sản phẩm làng nghề lần này là cơ hội để các cơ sở kinh doanh.
Các làng nghề và các nghệ nhân có điều kiện gặp gỡ, giao lưu, học tập và trao đổi kinh nghiệm.
Văn hóa truyền thống, đặc biệt là những nghề được gìn giữ qua bao đời, là niềm tự hào của mỗi vùng đất.
Mỗi địa phương với ba thế hệ nghệ nhân.
Niềm tự hào đó thêm phần ý nghĩa khi sản phẩm được làm nên từ mồ hôi công sức đến gần hơn với du khách.
và bạn bè gần xa qua những dịp như thế này.
Đây cũng là dịp để khẳng định và tôn vinh những giá trị tinh hoa của ngành nghề truyền thống.
Thúc đẩy tăng trưởng kinh tế xã hội.
Đây là lần đầu tiên chúng tôi đến làng nghề dệt đũi Nam Cao.
Kiến Xương Thái Bình đến với Festival Huế.
Với thông điệp của chúng tôi là muốn cái làng nghề nó đang bị mai một.
Nó gần như là chết đi, nó khoảng 100 năm trước.
Nhưng mà 10 năm trở lại đây là không còn nữa.
Và tôi đã cùng với bà con để khôi phục được làng nghề.
Để mong muốn các những khách hàng cũng như là bạn bè trong nước và thế giới biết về làng nghề chúng tôi.
Là Thái Bình không những có lúa mà còn có lụa.
Festival nghề truyền thống Huế 2017 là một cuộc hội tụ của nhiều nghệ nhân bàn tay vàng.
Nghệ nhân dân gian, nghệ nhân ưu tú trong nước.
Qua đó trưng bày sản phẩm, giới thiệu kỹ thuật và các công đoạn.
Quy trình sản xuất độc đáo của các nghề và làng nghề.
Với vai trò là cầu nối, Festival nghề truyền thống Huế là nơi để du khách trải nghiệm.
Và hiểu rõ hơn những giá trị tinh hoa của nghề truyền thống.
Mà bao thế hệ nghệ nhân các địa phương đã tiếp nối và phát huy.
Trong phần tin thế giới, Nga chỉ trích tuyên bố của Mỹ về việc cô lập Nga tại Liên Hợp Quốc.
Nhật Bản kêu gọi quốc tế gia tăng áp lực với Triều Tiên sau vụ thử tên lửa.
Thứ trưởng Ngoại giao Nga Gennady Gatilov mới đây lên tiếng chỉ trích tuyên bố của Nhà Trắng.
Về việc cô lập Nga tại Liên Hợp Quốc.
Phát biểu với báo giới, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Gatilov bày tỏ ngạc nhiên khi trong bài phát.
biểu về những thành tích một trăm linh ngày đầu
Trăm ngày đầu cầm quyền của Tổng thống Mỹ Donald Trump có nhắc đến việc cô lập Nga tại tổ chức đa phương lớn nhất thế giới.
Thứ trưởng Ngoại giao Nga nhấn mạnh đây là một tuyên bố hết sức kỳ lạ.
Trong khi lập trường của Nga là mong muốn hợp tác với tất cả các nước, trước hết là Mỹ, trong khuôn khổ Liên Hợp Quốc.
Nhà ngoại giao Nga cho rằng không nên cô lập một nước nào đó mà cần nỗ lực hơn nữa trong việc tìm kiếm những điểm chung.
Từ đó đưa ra giải pháp cùng chấp nhận được đối với những vấn đề đang tồn tại.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe nhấn mạnh rằng cộng đồng quốc tế phải thống nhất gia tăng sức ép đối với Triều Tiên.
Sau khi nước này phóng thử một tên lửa đạn đạo sáng cùng ngày.
Phát biểu với báo giới tại London trong chuyến thăm Anh, ông Abe lên án vụ thử tên lửa của Triều Tiên.
Coi đây là mối đe dọa nghiêm trọng đối với Nhật Bản và là hành động không thể tha thứ.
Đặc biệt, ông Abe nhấn mạnh vai trò hết sức quan trọng của Trung Quốc.
Bày tỏ hy vọng Bắc Kinh sẽ thực hiện vai trò xây dựng một cách đầy đủ và triệt để.
Bao gồm thông qua việc thực thi các nghị quyết của Hội đồng Bảo an hướng tới phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Thủ tướng Abe cũng đề cập và đánh giá cao việc tàu sân bay Mỹ USS Carl Vinson vào biển Nhật Bản ngày hôm qua.
Tham gia tập trận chung cùng các tàu của lực lượng phòng vệ biển của Nhật Bản và Hải quân Hàn Quốc.
Tổng thống Mỹ Donald Trump sẽ ban hành một sắc lệnh yêu cầu xem xét lại các khúc mắc.
Trong những thỏa thuận thương mại quốc tế mà các chính phủ tiền nhiệm ở nước này đã ký.
Trong đó có cả thỏa thuận với Tổ chức Thương mại Thế giới.
Phát biểu trước báo giới, Bộ trưởng Thương mại Mỹ Wilbur Ross nêu rõ sắc lệnh của Tổng thống Trump.
Muốn đề cập một cách cụ thể đến các vi phạm và thiếu công bằng trong từng thỏa thuận thương mại hiện hành.
Theo đó, Bộ Thương mại Mỹ sẽ có 180 ngày để hoàn thành báo cáo đánh giá mọi thỏa thuận thương mại của Mỹ.
Đồng thời nêu rõ các thách thức và các biện pháp giải quyết các vấn đề tồn đọng trong các thỏa thuận này.
Đây là lần đầu tiên Washington tuyên bố tiến hành đánh giá một cách có hệ thống.
Về tác động của các thỏa thuận thương mại quốc tế đối với nền kinh tế Mỹ.
Nước Anh đang đối mặt với nguy cơ gia tăng các hoạt động khủng bố sau hàng loạt vụ bắt giữ các đối tượng khả nghi.
Cảnh báo được đưa ra sau khi cảnh sát Anh bắt giữ 6 đối tượng nghi ngờ là đồng phạm tham gia chuẩn bị và cổ suý các hành động khủng bố.
Trước đó, cảnh sát Anh đã bắt giữ một đối tượng cầm dao ngay sát tòa nhà Quốc hội, bị nghi sở hữu vũ khí tấn công và âm mưu thực hiện các hành vi khủng bố.
Từ tháng 8 năm 2000.
Nước Anh đã được đặt trong mức báo động nghiêm trọng cao, có nhiều nguy cơ bị các nhóm khủng bố tấn công.
Hôm qua, Thổ Nhĩ Kỳ đã chặn mọi truy cập vào trang Wikipedia, bách khoa toàn thư mở nổi tiếng thế giới.
Hiện chưa rõ lý do đằng sau động thái này.
Theo nhóm chuyên theo dõi việc kiểm duyệt trên Internet.
Người dân ở Thổ Nhĩ Kỳ không thể truy cập trang Wikipedia từ 8 giờ sáng 29 tháng 4 giờ địa phương theo lệnh của nhà chức trách.
Tại thành phố Istanbul.
Người dân không thể truy cập Wikipedia nếu không dùng mạng riêng ảo.
Cơ quan Công nghệ Thông tin và Truyền thông Thổ Nhĩ Kỳ thông báo.
Sau khi phân tích kỹ thuật và xem xét yếu tố pháp lý dựa trên luật quản lý Internet.
Biện pháp hành chính đã được thực hiện đối với trang web Wikipedia.
Song không nêu lý do tại sao họ làm vậy.
Từ ngày 1 tháng 6 tới đây thì các hãng hàng không Đức sẽ bỏ luật yêu cầu.
Luôn cần có hai người trong buồng lái của máy bay, còn gọi là luật hai người.
Hiệp hội Hàng không Đức BDL.
Khẳng định sau khi tiến hành đánh giá độc lập.
Các hãng hàng không đã kết luận rằng không có lợi ích an ninh nào từ luật hai người.
Khi luật này khiến thời gian mở cửa buồng lái tăng lên.
Đồng thời tăng số người được phép vào trong, từ đó làm tăng nguy cơ tiếp cận trái phép khu vực này.
BDL nhấn mạnh nguy cơ tội phạm và tấn công khủng bố vẫn hiện hữu kể từ năm 1931 với 1.047 vụ cướp máy bay.
Trong khi đó, số các vụ phi công tự tử khi đang làm việc chỉ là 4 vụ với hai vụ phi công ở một mình trong buồng lái.
Thông báo của BDL được đưa ra sau khi các hãng hàng không đã đảm bảo rằng các cuộc kiểm tra sức khỏe của phi công.
Sẽ tập trung nhiều hơn vào mặt tâm lý nhằm tránh trường hợp của phi công hãng hàng không Germanwings cách đây 2 năm.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.